Bộ trưởng Tài chính Mỹ Janet Yellen cho biết các quan chức liên bang có thể mở một cuộc điều tra về thương vụ mua Twitter gần đây của tỷ phú Elon Musk nếu thương vụ này được đánh giá gây rủi ro về an ninh quốc gia.
Theo kênh truyền hình RT, Bộ trưởng Yellen cho biết bà đã lỡ lời khi phát biểu trước đây rằng không có căn cứ để điều tra tỷ phú Elon Musk hay nguồn tài chính của ông.
Bà Yellen tiết lộ chính phủ có thể tiến hành một cuộc điều tra.
Bà Yellen cũng cho hay Bộ Tài chính Mỹ đang xem xét các giao dịch liên quan đến đầu tư nước ngoài vào Mỹ để xem liệu chúng có gây rủi ro an ninh quốc gia hay không.
Về phía tỷ phú Elon Musk, ông nhiều lần tuyên bố sẽ đến biến Twitter thành một pháo đài tự do ngôn luận, thậm chí còn đề xuất mở lại các tài khoản bị cấm trước đó, miễn là họ không vi phạm pháp luật hoặc đăng tin rác.